Tiếp nối từ những vở diễn thành công lấy cảm hứng từ văn hóa dân gian.
Mới đây, vở diễn Cây tre thần được phóng tác từ câu chuyện cổ tích Cây tre trăm đốt.
Của sân khấu Lệ Ngọc đã ra mắt khán giả.
Ngoài việc kể câu chuyện cổ tích với ý nghĩa ca ngợi cái thiện.
Vở kịch còn gửi thông điệp về bảo vệ môi trường.
Cây tre trăm đốt là câu chuyện hấp dẫn trong kho tàng truyện cổ tích Việt Nam.
Kể về anh nông dân nghèo muốn lấy được con gái của lão địa chủ.
Phải tìm được cây tre chăm đốt trong rừng.
Câu chuyện đã được tác giả Lê Thế Song khai thác và dàn dựng phù hợp với khán giả đương đại.
Ngoài việc muốn nêu bật lên ý nghĩa cái thiện luôn chiến thắng cái ác.
Ở lần dàn dựng này, ekip đã lồng ghép những nét độc đáo của văn hóa Việt.
Như lũy tre làng, cây tre gắn bó với cuộc sống lao động, trò chơi dân gian Việt.
Qua đó nêu được vấn đề lớn hơn, cần giữ màu xanh cho làng xã.
Cao hơn là cho Tổ quốc để truyền đi một thông điệp về bảo vệ môi trường.